Đúng như dự đoán, khi phát hiện đối thủ một thời lảng vảng đi lại trước cổng nhà mình, Khánh sợ giang hồ tụ nghĩa cùng nhau trả thù nên gọi tất cả đám đệ tử thân tín có máu mặt trong tổ chức nghiệp đoàn trá hình của mình để trực chiến và sẵn sàng chiến đấu khi cần.
Đây là cơ hội để lực lượng công an có thể tóm gọn băng nhóm Khánh Trắng.
Phương án khi bắt giữ Khánh thì ngoài một cái tổ trinh sát chúng tôi đã bao vây từ trước, lực lượng của cảnh sát hình sự đặc nhiệm cùng với C45.
Tức là Cục Cảnh sát Hình sự là người trực tiếp tổ chức cái việc bắt giữ Khanh Trắng.
Thế thì trong nhà Khánh thì qua lúc đó anh em báo cáo lại cũng có một số đối tượng là đàn em của Khánh đang ở trong nhà.
Thì chúng tôi cũng phương án giải quyết từng đối tượng một.
Và khi mà chúng ta ập vào ấy, thì một số đàn em lao ra cản trở thì lập tức anh em trinh sát trấn áp.
Thủ tục bắt và khám xét diễn ra trong vòng vài tiếng đồng hồ thì dẫn giải đối tượng Dương Văn Khánh về trụ sở Tổng cục Cảnh sát Nhân dân 40 Hàng Bài tiến hành khai thác nhanh.
Đối tượng Dương Văn Khánh. Chuyên án K5.
96 thành công, lực lượng công an đã quét sạch băng nhóm tội phạm có tổ chức do Dương Văn Khánh cầm đầu.
Kết thúc nỗi ám ảnh về khánh trắng của nhiều người dân và bà con tiểu thương buôn bán tại chợ Đồng Xuân.
Người lính trinh sát năm xưa vẫn tiếp tục công việc điều tra truy bắt tội phạm.
Trong 20 năm qua, đồng chí Đào Anh Tuấn đã trở thành khắc tinh của không ít.
Tên tội phạm nguy hiểm, góp phần không nhỏ vào việc đẩy lùi tội phạm, giữ gìn trật tự an toàn xã hội và bình yên của đất nước.